Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản đồng ý việc vay bổ sung vốn tín dụng ưu đãi của chính phủ Trung Quốc.
Đồng thời, Chính phủ cũng đồng ý điều chỉnh thời gian thực hiện dự án để dự án đi vào khai thác thương mại trong năm 2016.
Được biết, số tiền 250,62 triệu đô la Mỹ được Thủ tướng đồng ý vay bổ sung từ phía Trung Quốc nói trên.
Nhằm để bố trí cho phần lớn tổng mức đầu tư tăng thêm của dự án. Phần còn lại sẽ bố trí từ vốn đối ứng của Việt Nam.
Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương tổ chức điều chỉnh dự án, phối hợp các bộ ngành liên quan thẩm định.
Việc điều chỉnh tăng tổng mức đầu tư dự án theo quy định của Luật Đầu tư công và các quy định pháp luật khác có liên quan.
Trên cơ sở đó xác định số vốn đối ứng cụ thể.
Cần bổ sung và bố trí theo tiến độ dự án.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo chủ đầu tư và nhà thầu đẩy nhanh tiến độ dự án và tiến độ giải ngân.
Đối với các nguồn vốn vay theo hai hiệp định tín dụng đã ký với phía Trung Quốc theo đúng cam kết.
Sau một thời gian thi công, đến đầu năm 2014, dự án được các bên liên quan đề xuất điều chỉnh tổng mức đầu tư.
Từ 522,86 triệu đô la Mỹ lên 868,04 triệu, tăng 315,18 triệu đô la Mỹ so với tổng mức đầu tư ban đầu.